Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Em và Trần Văn Mai.
Cùng chú tại xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu để điều tra và làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Vào trưa ngày 27 tháng 11, Nguyễn Hoàng Em điều khiển xe máy chở Trần Văn Mai di chuyển trên các tuyến đường để cướp giật tài sản.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, em và Mai phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe máy theo hướng.
Từ phường Hộ Phong về phường 1 thị xã Giá Rai nên hai đối tượng liền áp sát và giật túi sách của người phụ nữ này.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khuya ngày 1 tháng 12, cảnh sát hình sự công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Hoàng Em và Trần Văn Mai để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng người chưa thành niên phạm tội đang là một trong những vấn đề được xã hội quan tâm.
Trong đó có tỉnh Hưng Yên. Và trong những năm gần đây thì ở Hưng Yên tình trạng tội phạm.
Do người dưới 18 tuổi thực hiện có chiều hướng ngày càng gia tăng cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Số lượng các vụ án tăng nhanh, nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra cùng với tính chất phức tạp của từng vụ án.
Đây là hiện tượng rất đau lòng cho thấy thực trạng đáng lo ngại về trẻ vị thành niên phạm tội.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Chỉ là do mâu thuẫn cá nhân, ngày 23 tháng 1, tại khu vực vòng xuyến Yên Mỹ.
Hai nhóm thanh niên của xã Tân Lập và nhóm thanh thiếu niên xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã xảy ra xô xát.
Hậu quả là Lê Văn Hai sinh năm 2003 tại xã Trung Hòa bị đối tượng Nguyễn Văn Nhớ sinh năm 2001 tại xã Tân Lập đâm tử vong. Hôm đó tôi đang đi chơi, đi tới vòng xuyến Yên Mỹ.
hậu quả là lê văn hai sinh năm hai nghìn ba tại xã trung hòa bị đối tượng nguyễn văn nhớ sinh năm hai nghìn một tại xã trung hòa đâm tử vong
Các đối tượng đã gặp anh Nguyễn Văn Thông, sinh năm 2000, cư trú tại thôn Thiên Lộc, huyện Yên Mỹ.
Do có va chạm lời qua tiếng lại và xảy ra va quệt giao thông, nhóm thanh niên Khoái Châu đã đánh anh Thông.
Đỉnh điểm của vụ việc là Đỗ Văn Đức và Đinh Quảng Trường đã dùng dao bằng kim loại đâm anh Thông khiến nạn nhân tử vong.
Chúng tôi xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng và tính chất rất là phức tạp, bởi vì đa phần các bị can trong vụ án thì đều là thuộc lứa tuổi thanh thiếu niên.
Các đối tượng thể hiện cái tính chất rất là côn đồ, chỉ vì những cái mâu thuẫn rất là nhỏ thôi nhưng mà hành vi của các đối tượng thì đã dẫn đến hậu quả là làm chết người.
Sau khi vụ án xảy ra thì cơ quan điều tra chúng tôi đã ngay lập tức tiến hành điều tra khẩn trương, làm rõ các đối tượng.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, tình trạng thanh thiếu niên phạm tội có chiều hướng gia tăng.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã xảy ra 53 vụ.
Trong đó 227 đối tượng là người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 19 vụ với 91 bị can, xử lý hành chính 33 vụ với 128 đối tượng.
Chỉ vì một phút nông nổi mà ảnh hưởng đến cả cuộc sống của các cháu sau này.
Do vậy thì chúng tôi cũng đề nghị là về phía gia đình và nhà trường và chính quyền địa phương.
Cần phải tuyên truyền để các cháu trong lứa tuổi chưa thành niên hiểu rõ.
Về cái hậu quả mà các cháu có hành vi vi phạm pháp luật gây nên.
Tình trạng người chưa thành niên phạm tội có chiều hướng gia tăng do nhiều nguyên nhân.
Do gia đình, do nhà trường, do xã hội và do chính người chưa thành niên.
Để kiềm chế sự gia tăng tình trạng người chưa thành niên phạm tội.
Cần có sự chung tay của cả xã hội.
Nếu thực hiện một cách quyết liệt và đồng bộ các giải pháp.
Thì chắc chắn sẽ hạn chế được sự gia tăng của tội phạm và vi phạm pháp luật trong thanh thiếu niên.

hai mươi một, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an xã Khánh An, huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh Huy Cường do ông Trần Huy Cường.
Sinh năm 1970, trú tại ấp An Hòa, xã Khánh An, huyện An Phú làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nơi đây đã trưng bày.
Có hơn 400 sản phẩm là nồi cơm điện, bếp ga, máy quạt hơi nước, đèn pin.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và xuất xứ nước ngoài.
Trị giá hàng hóa trên 150 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Cường không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện An Phú lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh.
Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An cũng vừa phát hiện thu giữ gần 100 kg thực phẩm.
Và nhiều súng nhựa không rõ nguồn gốc xuất xứ đang được vận chuyển trên quốc lộ 1A.
Đoạn thị xã Hoàng Mai, giáp huyện Quỳnh Lưu.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 20C 03087 do Nông Ngọc Dũng.
trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, đang di chuyển theo hướng từ Bắc vào Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có vận chuyển 90 kg chả thịt đựng trong thùng xốp.
Và 35 chiếc súng nhựa cỡ lớn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời khai ban đầu của tài xế, các mặt hàng này là do một người không quen biết.
Ở tỉnh Quảng Ninh thuê ông trở vào Đà Nẵng để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với Nông Ngọc Dũng.
Đồng thời tiến hành thu giữ và tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa theo quy định.
Vận chuyển hơn 10 kg pháo nổ trái phép đi tiêu thụ, đối tượng Lường Văn Thùy.
Sinh năm 2001, quê tỉnh Sơn La, hiện tạm trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác phòng cảnh sát cơ động phối hợp với công an phường Ái Quốc.
Thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực chợ Nam Quang, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Thùy sử dụng xe máy biển kiểm soát 26B2.
Vận chuyển một túi sách màu đen có tổng trọng lượng 12 kg.
Bên trong chứa 193 vật hình trụ tròn được quấn bằng giấy màu hồng, có đầu dây dẫn màu trắng.
Kết quả giám định là pháo nổ.
Qua đấu tranh bước đầu, Thùy khai nhận số pháo trên được một đối tượng mới quen.
Không rõ địa chỉ, thuê vận chuyển với giá 1 triệu đồng.
Quá trình vận chuyển đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc, đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Hải Dương điều tra theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, bước vào những tháng cuối năm, nhu cầu tiêu dùng hàng hóa của người dân lại tăng cao.
Đây cũng là thời điểm mà các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ diễn biến phức tạp nhất trong năm.
Để bình ổn thị trường, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường.
Kiểm tra kiểm soát và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Liên tiếp trong những tháng qua, đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã thu giữ và tiêu hủy hàng loạt hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.
Các mặt hàng chủ yếu là thực phẩm, hàng điện tử, thuốc lá.
Liên Chiểu là cũng biết là địa bàn một trong những địa bàn lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các kho bến bãi và có tuyến quốc lộ.
Thì cái việc mà hàng hóa.
Cũng giống như là.
Các nguồn hàng hóa nguồn gốc.
Rồi các việc tập kết.
Rất là phức tạp.
Kéo theo đó là ảnh hưởng đến.
Việc mà ổn định thị trường.
Cũng như là ảnh hưởng đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu.
Xử lý hơn 40 trường hợp.
Phạt gần 1 tỷ đồng.
Và thu hàng tịch thu là trên gần 3 tỷ.
Mặc dù năm nay dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng xác định những tháng cuối năm.
Vẫn là thời điểm mà tình hình buôn bán.
Vận chuyển trái phép hàng hóa nhập lậu.
Gian lận thương mại cao.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh.
Phòng chống tội phạm và đã xử lý.
Hàng trăm trường hợp vi phạm.
Cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát kinh tế.
Và Môi trường Công an quận Thanh Khê.
Vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhưng không lơ là cái nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Và đã phát hiện xử lý được 10 vụ 10 đối tượng.
Tịch thu số lượng hàng hóa.
Trên 500 triệu đồng.
Và phạt số tiền trên 100 triệu đồng.
Tiếp tục xử lý các vụ việc khác.
Trong thời gian sắp đến.
Cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát kinh tế.
Và Môi trường Công an quận Thanh Khê.
Thường xuyên liên tục nắm tình hình.
Và bám sát địa bàn để phát hiện.
Các vụ việc, đặc biệt là các vụ việc.
Về buôn lậu và gian lận thương mại.
Lực lượng cảnh sát kinh tế Liên Chiểu.
Đã triển khai một số biện pháp như sau.
Là luôn luôn bám sát địa bàn.
Phối hợp với các lực lượng cảnh sát cơ.
Cảnh sát khu vực.
Công an nơi cơ sở đó.
Để tuyên truyền vận động.
Quần chúng nhân dân cung cấp các thông tin.
Kịp thời trong cái việc phòng ngừa đấu tranh.
Hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến việc.
Buôn bán hàng hóa nhập lậu, hàng hóa không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ, hàng kém chất lượng.
Và đồng thời là lực lượng cảnh sát kinh tế.
Công an quận chỉ cũng tham mưu cho lãnh đạo công an quận.
Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu.
Để ra quân có kế hoạch ra quân.
Trong các dịp cuối năm này.
Để công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại đạt hiệu quả.
Bên cạnh việc triển khai nhiều biện pháp đấu tranh.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Lực lượng công an cũng tăng cường.
Vận động nhân dân nâng cao ý thức tự giác.
Tích cực tham gia phòng chống tội phạm.
Không tiếp tay cho hoạt động buôn lậu.
Sau 3 ngày xét xử sơ thẩm.
Ngày hôm nay.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt.
Tổng cộng 44 năm tù.
Đối với 4 bị cáo về tội tham mô tài sản.
Tại một trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2010.
đến năm hai nghìn mười năm
Các bị cáo Lê Hữu Rí, nguyên hiệu trưởng.
đã lợi dụng quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm về tài chính.
Nên bị cáo Rí đã chỉ đạo cho.
Các bị cáo gồm Nguyễn Văn Sang, nguyên kế toán.
Nguyễn Thị Đào, nguyên thủ quỹ.
Cùng chú huyện Vũng Liêm.
Và Lê Thị Đỗ Quyên, nhân viên của trường.
Lập hàng loạt chứng từ giả.
Với nhiều mục đích chi khống khác nhau.
Tổng cộng các khoản đã quyết toán.
Với kho bạc nhà nước nhưng không có chi phí thật.
Số tiền là 4 tỷ 681 triệu đồng.
Tất cả tiền do Sang quản lý sử dụng.
Chia nhau tiêu xài.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã bày tỏ sự hối hận.
Tuy nhiên, xét thấy hành vi phạm tội.
Của các bị cáo đã trực tiếp xâm phạm.
Đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Và quyền sở hữu tài sản của nhà nước.
Nói chung, làm giảm lòng tin của nhân dân.
Gây dư luận không tốt.
Đối với đội ngũ thầy cô giáo.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Lê Hữu Rí và Nguyễn Văn Sang.
Mỗi bị cáo 16 năm tù.
Nguyễn Thị Đào 9 năm tù.
Và Lê Thị Đỗ Quyên 3 năm tù.
Ngày hôm qua, đội phòng chống tệ nạn xã hội.
Và mua bán người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Phối hợp với công an phường 7 quận mười một.
Phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng.
Để điều tra xử lý về hành vi.
Giả danh công an lừa đảo cưỡng đoạt tài sản.
Chăn dắt người ăn xin để trục lợi cá nhân. Đầu, đối tượng Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức, đã sử dụng bộ quân phục công an nhân dân mua trên mạng, sau đó đi tìm các nhóm ăn xin trên địa bàn.
Để đòi tiền bảo kê chung chi của các đối.
Tượng chăn dắt người ăn xin ở các góc ngã tư đường. Theo đó, ở mỗi điểm, các đối tượng chăn dắt phải trả cho Tuấn mỗi.
1,5 đến 2 triệu đồng. Riêng các đối tượng chăn dắt ăn xin thì lại lấy tiền huê hồng và cả tiền công nuôi ăn ở đối với một số người khuyết tật, trẻ em ăn.
phối hợp với công an tp hcm
Tra tiếp tục làm rõ xử lý.
Thiết nghĩ cần có chế tài xử lý đủ mạnh.
Để răng đe, ngăn chặn các đối tượng.
Lợi dụng người khuyết tật trẻ em ăn xin.
Để trục lợi.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch đấu tranh.
Với tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Xuyên quốc gia từ nước ngoài vào Việt Nam.
Để đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Chỉ sau 15 giờ phá án, lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ 4 đối tượng vận chuyển trái phép.
một trăm linh bánh heroin
Tiếp tục mở rộng chuyên án, tổ công tác.
Đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Thu giữ 180 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm.
Pùa Láo Trăng và Pùa A Tỉ.
Cả hai cùng chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Các đối tượng đã ngụy trang số ma túy này.
Bên trong hai bao tải gồm quần áo, chăn màn.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Cả hai đối tượng đã bắt xe khách.
Từ Sơn La xuống Hà Nội.
Sau đó bắt xe đi lên thành phố Lào Cai.
Để nhận ma túy.
Và vận chuyển lên Mường Khương.
Với số tiền công là 20 triệu.
Khi các đối tượng vừa lấy hàng xong.
Đang chuẩn bị thuê xe chở số ma túy này.
Thì bị phát hiện bắt giữ tại chỗ.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá.
Đường dây đánh bạc thông qua mạng internet.
Số tiền cá cược lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét một địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an bắt quả tang nhiều đối tượng.
Có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Và gá bạc qua internet.
Các đối tượng tiếp nhận thông tin đặt cược số lô số đề.
Dựa trên kết quả xổ số kiến thiết.
Các đài trên toàn quốc.
Sau đó tổng hợp để chuyển đến nhà cái.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ.
Số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM.
Điện thoại, máy tính bàn, laptop.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an.
Xác định đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn.
Và Từ Phi Hải đang sinh sống.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Là đối tượng tổ chức đường dây này.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất.
Từ trước đến nay trên địa bàn.
Do công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia.
Số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ.
Lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Đối tượng gây ra hàng loạt vụ.
Đập phá kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Vừa bị sa lưới pháp luật sau khi gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là.
Nguyễn Cảnh Nam sinh năm 2001.
Trú tại xã Nam Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng.
Buổi đêm vắng người qua lại.
Nam thường đến các khu vực có xe ô tô.
Của các gia đình đậu trên vỉa hè, trước cửa nhà.
Hoặc tại các vị trí bị che khuất tầm quan sát.
Sau đó dùng dụng cụ chuyên dụng.
Để đập phá cửa kính trộm cắp tài sản.
Có giá trị để trên xe ô tô.
Như tiền mặt, đồng hồ, thẻ ATM.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Từ đầu tháng 8 năm hai nghìn.
Đến khi bị bắt.
Nam đã liên tiếp gây ra ba vụ đập phá kính ô tô.
Trộm cắp tài sản.
Với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây.
Người dân tại một số địa bàn của huyện Đầm Dơi.
Tỉnh Cà Mau có trình báo.
Lợi dụng vào địa hình vắng vẻ đêm khuya.
Các đối tượng đã đột nhập vào các vuông nuôi sò.
rồi ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Việc các đối tượng trộm đột nhập.
Vào các bãi nuôi không những thiệt hại.
Cho sò thịt hay còn gọi là sò huyết.
Mà còn ảnh hưởng đến sự sinh tồn.
Và phát triển của sò giống là sò con.
Gây thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi.
Tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Bốn đối tượng gồm Lê Minh Đương.
Trần Hữu Phước, Danh Ngọc Lâm và Trần Phi Sơn.
Cùng chú ấp Hiệp Hòa Tây.
Xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã ra tay trộm trên 100 kg sò huyết.
Tại bãi nuôi của gia đình anh Bùi Tấn Ngọc.
Ở ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh. Trước khi thực hiện thì đối tượng nó bàn bạc, trao đổi.
Tiến hành là chuẩn bị các công cụ như là túi lưới, bao.
Để chuẩn bị các dụng cụ.
Để mà tiến hành là đựng sò huyết.
Khi thực hiện hành vi làm trộm sò.
Các đối tượng này là được bà con nhân dân ta phản ánh.
Là đối tượng là thường xuyên.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Trong vuông tôm của bà con.
Anh Ngọc cho biết trong thời gian gần đây.
Bãi nuôi sò huyết, sò giống của gia đình anh.
Đã vài lần bị đột nhập.
Các đối tượng trộm hết sức manh động.
và hung hãn, sẵn sàng quay sang tấn công.
Lại chủ bãi sò khi bị phát hiện.
Từ các vụ mất trộm sò huyết xảy ra trên địa bàn.
Công an huyện Đầm Rơi khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
đoàn kết phòng chống tội phạm.
Khi phát hiện, nhanh chóng báo động để bà con.
Ở các khu vực lân cận tiếp ứng vây bắt.
Điều tra cũng có là cái thông báo đến bà con nhân dân trên địa bàn huyện Đầm Dơi.
Mà đặc biệt là những cái bà con.
Đang là nuôi sò huyết giống.
Trong ao vuông tôm.
Thì nên là cần phải là có cái sự mà giám sát chặt chẽ.
Phân công người để mà giám sát.
Tránh trường hợp các đối tượng.
Lợi dụng vào sự sơ hở.
Mất cảnh giác.
Và không giám sát về.
Trong quá trình quản lý tài sản của bà con.
Để thực hiện cái hành vi trộm cắp tài sản.
Để phòng chống đối với loại tội phạm.
Chuyên trộm cắp sò huyết.
Tại các bãi nuôi.

Người dân mạnh dạn phối hợp cùng nhau.
Đồng thời nhanh chóng báo ngay cho công an nơi gần nhất.
Để ngăn chặn loại tội phạm này.
Đảm bảo phát triển kinh tế tại địa phương.
Năm bánh heroin là tang vật.
Mà lực lượng phá án của Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ đội Biên phòng và.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Lào Cai.
Đã phát hiện được vào sáng nay.
Tại khu vực thị xã Sapa.
Bốn đối tượng cùng nhiều tăng vật khác.
Có liên quan đã bị bắt giữ.
Quá trình phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Về người và phương tiện.
Các đối tượng khai nhận.
Nhận hàng từ nước ngoài vận chuyển qua nhiều tỉnh.
Đưa về Lào Cai chờ cơ hội mang đi nước thứ ba tiêu thụ.
Đây là kết quả của chuyên án A700.
Được Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ đội Biên phòng xác lập.
Và tiến hành đấu tranh.
Hiện nay lực lượng bộ đội biên phòng.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục hoàn thiện hồ sơ.
Và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến.
Qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Khám xét nơi ở khẩn cấp.
Của Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng sáu đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động.
Ba máy tính xách tay.
Một máy tính bảng.
Hai xe ô tô du lịch 4 chỗ.
Ba thẻ tín dụng.
Một khẩu súng bắn đạn bi sắt.
Cùng một số chứng cứ tài liệu liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Supermaster.
Phân cấp 11 tài khoản master.
Và 28 tài khoản agen.
Để chuyển giao cho nhiều đối tượng.
Tham gia đánh bạc dưới các hình thức cá cược bóng đá.
Đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10.
Đường dây đánh bạc do Bảo điều hành.
Với tổng số tiền điểm cá cược.
Lên đến 14 triệu điểm.
Ước tính hơn 700 tỷ đồng.
Với trên 500 đối tượng tham gia.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Trần Thị Trúc Quy, 20 tuổi.
tạm trú tại phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021.
Trần Thị Trúc Quy thấy.
Một tài xế taxi có chiếc điện thoại.
Nên đã làm quen và xin số điện thoại.
Sau đó giả vờ điện thoại của mình hết pin.
Quy hỏi mượn điện thoại của nạn nhân.
Rồi bỏ trốn.
Bán được 13,5 triệu đồng.
Qua điều tra, Trần Thị Trúc Quy liên quan đến.
Nhiều vụ lừa đảo khác.
Thủ đoạn của đối tượng là làm quen với nhiều người.
Sau đó mượn giấy tờ cá nhân để mua điện thoại trả góp.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố ba bị can gồm Nguyễn Trí Tâm.
Trần Khánh Tài và Nguyễn Phước Thời.
cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận.
Vào khoảng giờ ngày 16 tháng 11.
Ba đối tượng trên điều khiển phương tiện.
Từ tỉnh Sóc Trăng đến thị trấn Đầm Dơi.
huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Và bàn nhau đi trộm cắp tài sản để tiêu xài.
Sau khi thống nhất.
Tâm, Tài đã đột nhập vào.
Biêu điện huyện Đầm Rơi phối hợp cùng thời.
Thực hiện hành vi trộm cắp sắt.
Sau đó chở kết sắt về hướng thành phố Cà Mau.
Trên đường đi, Thời bị lực lượng.
Tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự tổ 21.
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện.
Và bắt giữ cùng tăng vật.
Còn Tâm và Tài bỏ trốn.
Điều tra mở rộng, công an huyện Đầm Dơi phối hợp.
Cùng đơn vị có liên quan thuộc công an tỉnh.
Bạc Liêu và Sóc Trăng truy tìm.
Bắt được Tâm và Tài.
Được biết, Tâm, Tài và Thời.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tài từng có tiền án.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa.
Hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Án mạng xảy ra xuất phát từ.
Mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
và là hệ quả của hành vi bạo lực gia đình.
Ở một số xã vùng sâu vùng xa.
Theo cáo trạng vào khoảng
Giờ ngày chín tháng 3 năm 2021.
A Biết chú tại xã Hiếu.
Huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Bảo vợ mình là Y Nhơn đi xách nước.
Về nấu cơm nhưng Y Nhơn không đi.
Mà vẫn tiếp tục ngồi uống rượu với.
Một số người trong thôn.
Tức giận, A Biết đã dùng một cây gỗ.
Đánh vào mạng sườn bên trái của y Nhơn.
Làm y Nhơn ngã xuống đất.
Sau khi trở về nhà, giữa hai người.
Tiếp tục xảy ra cãi vã.
A Biết đã dùng tay bẻ mạnh đầu của Y Nhơn.
Hậu quả y Nhơn gãy đốt sống cổ.
Kết luận của cơ quan chức năng.
Y Nhơn tử vong do đa chấn thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt.
A Biết 18 năm tù về tội giết người.
Xông vào nhà đánh người.
Tám đối tượng trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và thành phố Đà Nẵng vừa bị công an.
Huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Ra quyết định khởi tố.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân.
Với anh Huỳnh Văn Lai.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại xã Phước Trà, huyện Hiệp Đức.
Võ Thị Tâm gọi điện nhờ Nguyễn Tiến Dũng.
Lên nhà đánh anh Lai.
Dũng đồng ý và rủ thêm 7 đối tượng khác tham gia.
Sau đó 8 đối tượng trên.
Bàn bạc thống nhất kế hoạch.
Và đến xông vào nhà riêng để đánh anh Lai.
Lúc này anh Phạm Công Tuấn.
Sinh năm 1971, trú tại huyện Phú Ninh.
Đang ngồi tại đây.
Thấy nhóm đối tượng xông vào nhà.
Lai bỏ chạy.
Nhóm đối tượng quay sang tấn công anh Tuấn.
Làm anh này bị thương tích 15%.